Trong những năm qua, phong trào hiến máu tình nguyện trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang có những bước phát triển rất tích cực.
Tuy nhiên, số lượng máu mà các cơ sở y tế cần trong cấp cứu điều trị bệnh là rất lớn.
Và số lượng người hiến máu tình nguyện cũng chỉ đáp ứng được một phần trong nhu cầu sử dụng máu của người bệnh.
Do đó, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang đã thành lập ngân hàng máu sống để đáp ứng nhu cầu về chế phẩm máu và điều trị cho người bệnh.
Từ thực tế ở Tuyên Quang cho thấy, tại các bệnh viện tuyến huyện, đặc biệt là các bệnh viện ở nơi vùng sâu, vùng xa.
Số lượng máu dự trữ tại bệnh viện rất hạn chế, lượng máu dành cho người nghèo lại càng eo hẹp hơn vì chi phí tiếp máu không hề rẻ.
Trong năm 2016, kế hoạch truyền máu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang là 1.000 lít, nhưng trên thực tế, số máu đã được sử dụng là trên 2.800 lít.
Qua đó có thể thấy nhu cầu truyền máu của bệnh nhân đang ngày một tăng cao.
Trước thực trạng đó, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang đã quyết định thành lập ngân hàng máu sống với tinh thần tự nguyện, sẵn sàng hiến máu.
Tuyên truyền về nghĩa cử cao đẹp của hiến máu cứu người với tôn chỉ một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại, tất cả vì bệnh nhân thân yêu.

trong năm hai nghìn mười sáu bệnh viện đa khoa tỉnh tuyên quang đã quyết định thành lập ngân hàng máu sống với tôn trị một giọt máu cho đi một cuộc đời ở lại tất cả vì bệnh nhân thân yêu

Tỉnh Tuyên Quang đã phối hợp với các tổ chức hiến máu tình nguyện thực hiện 11 đợt hiến máu tình nguyện, tiếp nhận trên 3.800 đơn vị máu.
Công tác hiến máu tình nguyện được duy trì tổ chức tại 100% các huyện, thành phố, các trường trung học chuyên nghiệp trên địa bàn toàn tỉnh.
Số lượng người hiến máu nhắc lại nhiều lần ngày càng tăng cao, qua đó đem những giọt máu hồng cứu sống sinh mạng cho nhiều người bệnh.
Trong thời gian tới, tỉnh Tuyên Quang cần nhân rộng mô hình câu lạc bộ ngân hàng máu sống tại các địa phương để giúp các bệnh nhân tuyến huyện có được nguồn máu chủ động, sẵn sàng cứu chữa bệnh nhân khi cần thiết.